Tập trung công tác tham mưu chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Là một nội dung quan trọng được đề cập tại hội nghị giao ban trực tuyến.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã tập trung đánh giá tình hình, kết quả thực hiện công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Tháng 7 năm 2019 và 7 tháng đầu năm, xác định phương hướng nhiệm vụ tháng 8 năm 2019.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị trong thời gian tới.
Toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng tập trung triển khai thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như tập trung công tác tham mưu, chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ thường xuyên về công tác cán bộ gắn với công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nghị quyết Trung ương 4, 6, 7, 8 về công tác tổ chức xây dựng Đảng.